Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần rà soát để trở nên tinh gọn và hiệu quả.
Đó là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị tổng kết kế hoạch năm 2016 và triển khai kế hoạch năm 2017.
Của Bộ Kế hoạch và Đầu tư diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Biểu dương những kết quả mà Bộ Kế hoạch Đầu tư đã đạt được trong năm 2016.
Thủ tướng nêu rõ, Bộ đã đạt được chỉ tiêu của Quốc hội giao cho.
Không bị đổ bể trước mục tiêu được giao.
Thế nhưng chưa bao giờ doanh nghiệp được phát triển như hiện nay.
Niềm tin thị trường đã được nâng lên.
Niềm tin xã hội, niềm tin thị trường bước đầu được khơi dậy trong nhân dân chúng ta.
Cái đấy chính là quan trọng.
Các chị vừa nói, đồng chí vụ đăng ký vừa nói đó.
Không phải con số là chúng ta đặt trên 110.000 doanh nghiệp đâu.
Số vốn đăng ký đâu, số doanh nghiệp phục hồi 27.000 đâu.
Mà cái niềm tin người dân bắt đầu đó khơi dậy cảm thấy.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng thẳng.

Năm nay là năm bước sang năm thứ hai của Đại hội 12.
Nhưng chiến lược chưa giải quyết được và chưa rõ nhiệm vụ.
Thể chế còn nhiều bất cập. Thể chế Việt Nam còn rất nhiều ràng buộc mà các đồng chí phải nghĩ ra và tháo gỡ này. Cho nên nó thành câu chuyện trọng tâm của Bộ Kế hoạch Đầu tư là bởi thể chế chính sách đó. Trên cái hướng mà các đồng chí đưa thảo luận là đúng, là đúng là bởi vì phải hướng vào đây mới đúng. Không phải là bộ chi tiền mà bộ này làm thể chế chính sách cho chính phủ, cho trung ương đảng này để mà tháo gỡ cái đất nước này cùng phát triển.
Thủ tướng cũng chỉ rõ một số nhiệm vụ chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao cho bộ cũng chưa hoàn thành tốt.
Như việc chuẩn bị một số văn kiện và luật pháp chưa đạt chất lượng cao.
Công tác phối hợp với các bộ ngành cũng chưa tốt.
Thủ tướng đề nghị với vai trò chủ trì soạn thảo.
Thì công tác chuẩn bị này cần phải làm tốt hơn.
Một số bộ phận cán bộ vẫn còn tư tưởng quan liêu.
Tôi tin chắc rằng các đồng chí còn bệnh quan liêu rất là nặng nề trong chuyện này.
Hách dịch cửa quyền này khác cũng còn nhiều.
Mà tôi xin nói có một bộ phận cán bộ Bộ Kế hoạch tư duy ít thay đổi.
Vẫn tư duy cũ, còn không?
phần cái thị trường tôi đã nói
Nhưng mà tôi nói thế để các đồng chí thấy rằng là.
Nếu tư duy không thay đổi không theo kịp cái thời đại đâu, tôi nói.
Một bộ phận chúng ta không phải là không còn cái tình trạng này.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch Đầu tư cần tái cơ cấu bên trong.
Tinh giảm bộ máy và cắt giảm thủ tục hành chính.
Trong các lĩnh vực do bộ quản lý.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống tham nhũng.
Thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Gắn liền với công tác đánh giá quy hoạch, bổ nhiệm và luân chuyển cán bộ.